Của hàng nghìn người dân Syria luôn bị bom đạn phá nát. Bị mắc kẹt giữa cuộc chiến ở Aleppo, bé gái Bana Alabeb, 7 tuổi, và mẹ của bé, cô Fatima, đã lập một tài khoản trên mạng xã hội Twitter để kể cho cả thế giới biết cuộc sống hàng ngày của gia đình luôn phải sống trong bom đạn tàn phá.
Buổi tối ngày 26 tháng 11, cô Fatima viết rằng cả nhà đang cố gắng rời khỏi Aleppo.
Nhưng đến ngày hôm sau, trước khi chạy trốn, mẹ của bé không hy vọng gia đình có thể sống sót.
Bom đang rơi đó, mọi người có nghe thấy tiếng nổ không? Nó rơi ở nhà bên cạnh.
Nhà của bạn con bị đánh bom.
Bạn ấy chết rồi, con sẽ rất nhớ bạn ấy.
Tại thời điểm đó, hơn 165.000 người theo dõi tài khoản của bé Bana Alabeb đã chia sẻ nỗi buồn với gia đình của em.
Có người đã bày tỏ sự tức giận đối với những gì đang xảy ra ở Syri.
Nhà văn người Anh nổi tiếng J.K. Rowling đã tặng cho cô bé những cuốn truyện Harry Potter khi đọc được lời nhắn.
Niềm vui chưa được bao lâu thì những dòng trạng thái mới lại xuất hiện liên tục.
Ở giữa ranh giới sự sống và cái chết, mọi người xin hãy tiếp tục cầu nguyện cho chúng con.
Tình cảnh của gia đình bé Bana Alabeb đã cho thấy nỗi đau của hàng trăm nghìn người dân Aleppo trong suốt những tuần qua.
Hiện tài khoản của bé đã bị khóa, người ta không còn thấy em xuất hiện trên Twitter nữa.
Đây có thể là dòng tin nhắn cuối cùng, Aleppo đang bị không kích, chúng tôi không thể sống sót được nữa.
Khi chúng tôi chết, hãy tiếp tục nói chuyện với 200.000 người còn bị kẹt lại ở đây.
Hơn 2 tuần trôi qua, nhiều người lo ngại cho số phận của gia đình em Bana Alabeb.
Thế nhưng hy vọng bé sẽ sớm trở lại.
Những chiếc điện thoại hay máy tính xách tay mà quý vị đang sử dụng có thể đang chứa những hạt coban bé xíu được lấy từ Congo.
Một trong những mỏ quặng lớn nhất thế giới và là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới. Người.

từ tờ mở sáng ngay khi mặt trời vừa ló dạng tại congo một trong những mỏ quạng lớn nhất thế giới cũng là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới
Và nhiều ứng dụng khác. Tuy nhiên, anh Bialura không hề biết vai trò của mình trong chuỗi cung ứng toàn cầu, mà chỉ.
Quan tâm liệu hôm nay đi làm có đủ tiền mua bột cho con và thức ăn cho gia đình hay không. Tôi làm việc.
Em ở Congo. Theo điều tra của tờ Washington Post, 60% lượng coban trên thế giới có nguồn gốc từ Congo, quốc gia châu Phi có tỷ lệ tham nhũng cao và có lịch sử nhiều năm về việc cho nước ngoài khai thác tài nguyên thiên nhiên.
Hơn một thế kỷ trước, khi còn là thuộc địa của Bỉ, Congo là nơi khai thác mủ cao su và ngà voi, còn bây giờ là khoáng sản sau 5 thập kỷ giành độc lập.
Coban bắt đầu cuộc hành trình của mình tại một mỏ.
Hàng chục người thợ dùng công cụ thô sơ chui sâu dưới lòng đất với những chiếc đèn bằng nhựa giống như đồ chơi.
Những người này không hề có bản đồ khai thác hoặc khoan thăm dò, họ chỉ dựa vào trực giác.
Những gì họ tìm thấy sẽ mang lại thu nhập, thường là 2 đến 3 đô la Mỹ cho mỗi ngày may mắn.
Tại thành phố Kolwezi, coban sẽ được mua gom rồi chở bằng xe tới biên giới Zambia.
Sau đó, nó được đưa đến cảng biển ở Tanzania và Nam Phi.
Từ đây, coban được chở bằng đường biển đến châu Á, nơi đặt trụ sở của đại đa số các nhà sản xuất pin lithium ion lớn trên thế giới.
Khoảng 90% coban ở Trung Quốc bắt nguồn từ Congo, nơi mà các công ty Trung Quốc thống trị ngành công nghiệp khai thác mỏ.
Trên thế giới, nhu cầu coban đã tăng gấp 3 lần trong vòng 5 năm qua và được dự đoán sẽ tăng ít nhất gấp đôi vào năm 2020.
Sự gia tăng này chủ yếu đến từ sự ra đời của xe điện.
Nhà máy pin trị giá 5 tỷ đô la Mỹ của hãng xe điện Tesla ở Nevada, Mỹ, được gọi là Giga Factory, đang gia tăng sản xuất.
Hãng ô tô Daimler dự định sớm mở một nhà máy pin thứ hai ở Đức.
Công ty hóa chất LG Chem cũng sẽ sản xuất pin cho General Motors tại một nhà máy ở Hà Lan.
Trong khi đó, hãng xe hơi Trung Quốc BYD đang chuẩn bị xây nhà máy pin mới lớn ở Trung Quốc và Brazil.
Trong khi một viên pin điện thoại thông minh có chứa 5 đến 10 gram coban tinh chế, thì một viên pin của xe điện có chứa đến 15.000 gram.
Giá của coban tinh chế giao động trong năm qua từ 20.000 đến 26.000 đô la Mỹ một tấn.
Khi nhu cầu tăng thì coban khai thác thủ công cũng tăng theo.
Loại này thường có giá rẻ hơn các sản phẩm từ các mỏ công nghiệp.
Trước áp lực về giá, một số thương nhân quốc tế đã hủy bỏ hợp đồng quặng công nghiệp để lựa chọn mua hàng thủ công.
Nhưng cái giá phải trả cho việc khai thác này là không hề rẻ.
Ước tính có khoảng 100.000 thợ mỏ ở Congo dùng công cụ cầm tay để đào hàng trăm mét dưới lòng đất với rất ít sự giám sát và các biện pháp an toàn.
Tình trạng tử vong và thương tích của thợ mỏ là phổ biến.
Các hoạt động khai thác mỏ khiến cho cộng đồng bị ô nhiễm với các vấn đề về hô hấp và dị tật bẩm sinh.
Thợ mỏ là công việc vất vả, nhiều rủi ro.
Nhưng tôi buộc phải làm công việc này vì ngoài nó ra tôi chẳng biết làm gì để kiếm sống cả.
Chúng tôi đang phải chịu đựng.
Chúng tôi cứ đào với niềm tin hôm nay là một ngày tốt lành.
Những người thợ như anh Bialura được gọi là lao động thủ công bởi họ chỉ khai thác bằng tay.
Nhưng lực lượng này tạo ra tới 10 25% lượng coban trên thế giới và khoảng 17 40% sản lượng ở Congo.
Chỉ tính riêng thợ thủ công của Congo cũng đã khai thác ra lượng coban nhiều hơn bất kỳ quốc gia nào khác.
Họ chỉ xếp sau những người thợ công nghiệp ở đất nước mình.
Ước tính có khoảng 100.000 thợ mỏ coban ở Congo, bao gồm cả trẻ em.
Đang phải đào thủ công sâu xuống hàng trăm mét dưới lòng đất trong điều kiện thiếu dụng cụ lao động cũng như giám sát an toàn lao động. Rather than what they need to do is be part of the solution. And it would be great if countries like the US.
Mặc dù không có số liệu thống kê chính xác, nhưng theo một nghiên cứu vào năm 2007 của Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ cho thấy.
Có tới 4.000 trẻ em làm việc chỉ riêng ở khu mỏ Kolwezi, thủ phủ tỉnh Lualaba, phía nam Congo.
Người dân Congo vốn đã quá nghèo, không đủ cơm ăn áo mặc, không có điều kiện để được đi học.
Vì thế, cơ bản là họ chẳng có nhiều lựa chọn nào khác ngoài việc hy sinh sức khỏe đi khai thác quặng.
Những đứa trẻ thay vì được ngồi trên ghế nhà trường.
Coban để giúp đỡ gia đình. Một số gia đình khác khá giả hơn, có thể cho con đi học thì bọn trẻ chỉ phải làm việc vào ngày cuối tuần.
Làm việc ở các mỏ quặng này, những đứa trẻ phải chịu đựng nhiệt độ cao, phơi mặt cho mưa, bão quất tơi bời.
Rất nhiều trong số chúng gặp những vấn đề về hô hấp, một số khác mắc các tật về xương sống do mang vác nặng cùng nhiều chấn thương khác.
Cá biệt, bọn trẻ còn bị người lớn đánh đập vì làm việc chậm chạp.
Cháu đến mỏ từ sáng sớm và ra về vào ngày hôm sau.
Có bao nhiêu tiền chúng cháu dùng để ăn uống hết, bởi vì ở nhà chúng cháu không có gì ăn cả.
Nhiều bụi lắm, ở đây dễ bị cảm lạnh lắm ạ.
Chúng cháu ai cũng thương tích đầy mình.
Ngoài các bệnh về hô hấp và tổn thương xương, các nhân công trẻ em còn có nguy cơ mắc các chứng bệnh nguy hiểm do tiếp xúc lâu ngày với quặng coban.
Một trong những căn bệnh chết người đó là phổi nhiễm kim loại.
Các nhân công chẳng ai được trang bị đồ bảo hộ, mặt nạ, găng tay.
Cũng chẳng được đào tạo về cách xử lý tình huống khi gặp phải nguy hiểm.
Vì vậy, chuyện công nhân chết khi khai thác quặng trở nên vô cùng phổ biến.
Hàng trăm triệu người trên thế giới ngày ngày vẫn tận hưởng những sản phẩm công nghệ đời mới hiện đại.
Họ hầu như không bao giờ tự hỏi về nguồn gốc của những sản phẩm ấy.
Họ càng không thể biết rằng, đâu đó trên thế giới, những đứa trẻ chỉ mới lên 6, lên 7 đã phải bỏ mạng hoặc chấp nhận rút ngắn tuổi thọ, đổi lấy cho con người thiết bị điện tử thông minh.
Đây là thời điểm mà các hãng công nghệ lớn nhìn lại về cách khai thác của mình, bỏ một ít trong số lợi nhuận khổng lồ đầu tư cho các nhân công vốn đang quá khổ cực để làm giàu cho họ kia.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau. Thân ái chào tạm biệt.